Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra cơ sở sản xuất bim bim của công ty liên doanh Phạm Tây Nguyên có địa chỉ ở tỉnh lộ 5 thôn 2, xã Cư Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện quy trình sản xuất không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại hiện trường trong xưởng sản xuất, chảo dầu chiên bánh đã chuyển thành màu đen kịt, váng nổi lềnh bềnh. Trên chảo những miếng bánh vương vãi cũng chuyển màu đen và có mùi hôi khó chịu.
Trong khi đó ở xưởng đóng gói, công nhân không mặc đồng phục bảo hộ lao động. Mặt khác, xưởng sản xuất của công ty nằm ngay bên trang trại nuôi gà nên bốc mùi hôi thối khó chịu.
Được biết công ty này đã hoạt động được 2 năm. Xưởng sản xuất bim bim này nằm tại Đắk Lắk nhưng trên gói bao bì sản phẩm lại ghi có địa chỉ ở lô D4/1, đường số 1B, khu công nghiệp Vĩnh Lộc, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.